Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban Dân vận Trung ương, Ban Kinh tế Trung ương và Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương.
Đã tổ chức phát động và quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả do thiên tai lũ lụt.
Tham dự các chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương.
Tính tới thời điểm hiện tại, theo thống kê sơ bộ, bão lũ những ngày vừa qua đã khiến 124 người chết và hàng chục nghìn hecta lúa, rau màu bị thiệt hại.
Hàng vạn ngôi nhà ở khu vực miền Trung bị tổn thất nặng nề, phát huy truyền thống tương thân tương ái.
Các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban Dân vận Trung ương.
Ban Kinh tế Trung ương và Đảng ủy khối.
Các cơ quan trung ương với tình cảm và trách nhiệm của mình đã cùng chung tay ủng hộ ít nhất mỗi người một ngày lương.
Hỗ trợ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm phục hồi sản xuất và ổn định đời sống.
Toàn bộ số tiền vận động quyên góp sẽ được các cơ quan trung ương chuyển trực tiếp về Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để kịp thời giúp đỡ đồng bào các tỉnh bị ảnh hưởng bởi bão lũ.